Whitmore là căn bệnh nguy hiểm với tỷ lệ tử vong lên tới 40% nếu như bệnh nhân không được chẩn đoán và điều trị sớm.
Trong khi đó, nhiều người dân còn chưa hiểu rõ về căn bệnh này.
Vậy căn bệnh Whitmore lây nhiễm qua những con đường nào?
Khi mắc bệnh sẽ có những biểu hiện ra sao?
Và chúng ta nên phòng tránh căn bệnh này như thế nào?
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi kỹ những thông tin sau đây.
Mặc dù không phải là bệnh mới và lạ, nhưng nhiều người chưa biết về các con đường lây nhiễm của căn bệnh nguy hiểm này.
Những con đường lây nhiễm chính của bệnh.
Tiếp xúc trực tiếp các vết xước chảy ra với đất hoặc nước nhiễm khuẩn.
Hít vào các hạt bụi có chứa vi khuẩn.
Lây nhiễm qua đường ăn uống khi thức ăn nhiễm khuẩn.
Vi khuẩn có thể truyền từ mẹ sang con qua tuyến sữa khi người mẹ bị áp xe tuyến vú do vi khuẩn B.
Tiếp xúc vết xước chảy ra với động vật chết do nhiễm bệnh Whitmore như chó, mèo, bò, dê.
Để phòng tránh căn bệnh này, đối với những người làm việc tiếp xúc nhiều với môi trường đất.
Và nước phải có phương tiện bảo hộ lao động.
Nếu có chảy xước ngoài da, cần điều trị sớm và triệt để.
Đối với người bình thường, hạn chế tiếp xúc với bùn đất sẽ tránh nguy cơ bị vi khuẩn tấn công.
Người bệnh tiểu đường, bệnh phổi và bệnh thận mạn tính.
Có nguy cơ dễ mắc bệnh này với các biểu hiện.
Sốt cao, đau cơ, có các ổ nhiễm khuẩn trên da, áp xe cơ, áp xe gan lách, viêm phổi.
Không chủ quan trước các dấu hiệu của bệnh như sốt, viêm phổi và có ổ áp xe ở nhiều vị trí.
Đa áp xe, nhiễm trùng đường tiết niệu.
Bệnh có thể gây tử vong nhanh nếu không được chẩn đoán đúng và điều trị kịp thời.